Tại thành phố Hồ Chí Minh, để chống kẹt xe trong năm 2017, thành phố sẽ triển khai đến 80 dự án xây dựng các công trình giao thông.
Với nguồn vốn đầu tư dự kiến khoảng 39 tỷ đồng.
Trong năm nay sẽ có 75 công trình chống kẹt xe được triển khai cấp bách ở các khu vực.
Trong năm nay sẽ có 75 công trình chống kẹt xe được triển khai cấp bách ở các khu vực trọng điểm.
Có 6 dự án giảm ùn tắc giao thông ở sân bay Tân Sơn Nhất với tổng vốn đầu tư 1.380 tỷ đồng.
Khu vực cảng Cát Lái có 14 dự án với tổng vốn đầu tư 4.995 tỷ đồng nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông nặng nề.
Và kéo dài trên các tuyến đường Đồng Văn Cống, Nguyễn Thị Định, Xa lộ Hà Nội, Mai Chí Thọ.
Khu vực trung tâm cửa ngõ thành phố có 55 công trình có tổng vốn đầu tư 32.200 tỷ đồng.
Trong đó một số công trình đáng chú ý là xây dựng cầu vượt ngã 6 Gò Vấp, quận Gò Vấp.
Cầu Nguyễn Văn Cử kết nối đường Võ Văn Kiệt, quận 5, quận 8. Cầu Nguyễn Tri Phương kết nối đường Võ Văn Kiệt, quận 5, quận 8.
Cầu Nhị Thiên Đường 1, quận 8, hầm chui nút giao thông An Sương, quận 12, Hóc Môn.
Ngoài ra có 3 dự án phát triển giao thông đường thủy nhằm giảm tải cho đường bộ với tổng vốn đầu tư 281 tỷ đồng.
Đồng thời, thành phố cũng sẽ triển khai dự án xây cầu thay phà Cát Lái, nối quận 2 tp Hcm với huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Và phà Bình Khánh nối trung tâm thành phố với huyện Cần Giờ.